phân tích những nguyên nhân cơ bản dẫn đến va chạm tai nạn giao thông
các quy định bắt buộc khi chở khách chở hàng và công tác cứu nạn cứu hộ

tại buổi tuyên truyền đại diện lãnh đạo và lái xe các hãng taxi đã ký cam kết chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ

Thông, các quy định bắt buộc khi chở khách, chở hàng và công tác cứu nạn cứu hộ, các tiêu chí văn hóa giao thông đối với người lái xe ô tô khi tham gia giao thông. Tại buổi tuyên truyền, đại diện lãnh đạo và lái xe các hãng taxi đã ký cam kết chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ. Hơn 4.000 là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông bị lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ trên cả nước kiểm tra xử lý trong ngày 7 tháng 9 năm 2017. Thưa quý vị và các bạn, thành phố Đà Nẵng là một trong
hơn bốn là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông bị lực lượng cảnh sát giao thông bị lực lượng cảnh sát giao thông bị lực lượng cảnh sát giao thông bị lực lượng cảnh sát giao thông bị lực lượng cảnh sát giao thông bị lực lượng cảnh sát giao thông bị lực lượng cảnh sát giao thông bị lực lượng cảnh sát giao thông bị lực lượng cảnh sát giao thông bị lực lượng cảnh sát giao thông bị lực lượng cảnh sát giao thông bị lực lượng cảnh sát giao thông bị lực lượng cảnh sát giao thông bị lực lượng cảnh sát giao